Lực lượng công an tỉnh Bình Định đã có phương án ứng phó với cơn bão số 10, 100% quân số hiện đang ứng trực cùng với các trang bị phương tiện sẵn sàng cứu hộ cứu nạn.
Qua đó, công tác vận động tuyên truyền ngư dân được đơn vị chức năng chú trọng thực hiện.
Theo Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định, hiện không có tàu nào của ngư dân tỉnh này hoạt động trong vùng nguy hiểm.
Và thưa quý vị, để nắm rõ hơn về tình hình thời tiết cũng như là công tác đảm bảo an toàn cho ngư dân tại Bình Định, ngay bây giờ thì chúng tôi sẽ kết nối với phóng viên Bùi Xuân đang có mặt tại Quy Nhơn, Bình Định.
Vâng, xin được chào anh Bùi Xuân và xin anh có thể cho biết.
Hiện nay thì công tác ứng phó với cơn bão số 10 tại Bình Định đang được lực lượng công an triển khai như thế nào?
Vâng, hiện tại thì vào thời điểm hiện nay thì chưa xuất hiện tình trạng mưa, tuy nhiên những cơn gió mạnh đã bắt đầu xuất hiện.
Tuy nhiên, để ứng phó với cơn bão số 10 thì lực lượng cảnh sát giao thông thường xuyên tuần tra, kiểm tra trên các tuyến đường thủy để nhắc nhở cũng như tuyên truyền người dân đảm bảo tính mạng cũng như tài sản.
Và ngay sau đây chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi nhanh với đồng chí Nguyễn Thành Sơn, đội trưởng đội cảnh sát giao thông đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Định.
Vâng, xin cảm ơn ông đã trả lời phỏng vấn với truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông cho biết thì đến thời điểm hiện tại thì hiệu quả về cái công tác kêu gọi tàu thuyền về nơi neo đậu an toàn như thế nào ạ? Thực hiện cái công điện số 03, công điện phòng chống.

Và thứ nhất đó là thứ hai là chúng tôi vẫn làm công tác tuần tra để bảo đảm cái tình hình an ninh trật tự trên cái khu vực bà con đang.
Trên đảo đảm bảo người dân không để bị mất mát về tài sản và an ninh trật tự.
Vâng, đến cái thời điểm hiện tại thì hiệu quả cái việc mình kêu gọi tàu thuyền về nơi neo đậu an toàn là diễn ra như thế nào?
Trong thời gian chúng tôi vận động bà con ngư dân vào nơi trú bão an toàn thì hầu như các ngư dân đều chấp hành nghiêm túc.
Và hiện tại là trên gần 1.000 lượt phương tiện tàu cá.
Các tàu vận tải biển đã vào nơi trú bão an toàn.
Với cái kế hoạch ứng phó trước và sau cơn bão số 10 thì đơn vị mình đã triển khai những kế hoạch như thế nào?
Dự kiến cơn bão sẽ vào đêm ngày 5 tháng 11 vào 5 tháng.
Dự kiến cơn bão sẽ vào đêm ngày 5 tháng 11 thì riêng lực lượng cảnh sát đường thủy đã bố trí các tổ lực lượng là 100% trực chiến tại đơn vị.
Và bố trí các tổ là ban đêm khi bão vào, chúng tôi sẽ kiểm tra.
Chúng tôi sẽ kiểm tra kiểm soát.
Các nơi có ảnh hưởng đến bão để mà đảm bảo cho tài sản cho người dân.
Và cái tình hình an ninh trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Vâng, xin cảm ơn đồng chí.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, những thông tin tiếp theo về cơn bão số 10 sẽ được chúng tôi cập nhật vào những bản tin tiếp theo.
Và bây giờ quay lại trở trường quay ạ.
Xin cảm ơn phóng viên Bùi Xuân.
Và thưa quý vị, bão số 10 được dự báo là sẽ đi vào đất liền của nước ta từ Quảng Ngãi đến Phú Yên.
Và đến thời điểm này thì các địa phương đang tích cực triển khai công tác ứng phó với bão.
Và ngay lúc này thì chúng tôi cũng đã kết nối điện thoại với phóng viên Thành Sự đang có mặt tại Quảng Ngãi.
Để có thể biết thêm thông tin chi tiết về diễn biến tại khu vực này.
Và xin được chào anh Thành Sự ạ.
Xin anh có thể cho biết là tình hình thời tiết lúc này tại Quảng Ngãi đang diễn biến ra sao?
Và đã có cái sự dấu hiệu của bão đổ bộ vào đất liền chưa ạ?
Chào biên tập viên Đại Dương. Thì
Thời tiết lúc này trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đang có mưa.
Trong cái từ tối ngày hôm qua 4 tháng 11 đến nay.
thì toàn tỉnh quảng ngãi cũng mưa
Mưa rất to và tổng lượng mưa phổ biến từ 250 đến 300 mm trên đợt.
Và do vậy cái nguy cơ lớn xảy ra lũ ống, lũ quét, sạt lở núi ở các huyện vùng cao rất gia tăng.
Còn tại huyện đảo Lý Sơn biển động sóng lớn.
Các tàu thuyền đều trú neo đậu an toàn trong vùng tránh bão.
Quyền địa phương cũng như là lực lượng công an đã triển khai công tác ứng phó với bão như thế nào?
Đối với Quảng Ngãi thì hiện nay lo nhất đó là vấn đề là tình.
Trạng sạt lở núi thì tại xã Ba Giang, huyện vùng cao Ba Tơ.
Hiện nay đã di dời dân tiến hành khẩn cấp.
Do vết nứt núi ở điểm Nước Lô và Gò Khôn.
Lực lượng công an huyện Ba Tơ cùng chính quyền địa phương đã khẩn trương di dời 75 hộ dân.
Với hơn 300 nhân khẩu đến nơi an toàn.
Ngoài ra thì toàn bộ cán bộ viên chức làm việc tại trụ sở Ủy ban nhân xã.
Cũng đã yêu cầu di dời đến khu vực an toàn.
Tại huyện Sơn Tây thì lực lượng công an và chính quyền địa phương cũng đã tiến hành.
Dời sơ tán trên 870 hộ dân với hơn 3.500 nhân khẩu để đến nơi an toàn để phòng nguy cơ sạt lở đất do đợt bão số 10 gây ra.
Cũng ứng phó với bão số 1 thì Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi cũng đã có công văn hỏa tốc yêu cầu Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố cũng khẩn trương tổ chức sơ tán di dời dân những nơi có nguy cơ sạt lở cao, ngập sâu cũng như là trũng thấp, đặc biệt là người dân ở khu vực đã và đang bị sạt lở đất đến nơi trú an toàn ạ. Vâng, xin cảm ơn phóng viên Thành Sự. Và thưa quý vị, cùng với các lực lượng chức năng, Công an tỉnh Quảng Nam đang không quản khó khăn vất vả, nỗ lực tìm kiếm các nạn nhân trong các vụ sạt lở đất, khắc phục hậu quả do bão lũ tại huyện Nam Trà My và huyện Phước Sơn. Đông đảo đoàn viên thanh niên, hội viên phụ nữ Công an tỉnh cũng đã phát huy tinh thần xung kích, tình nguyện tham gia hỗ trợ, giúp đỡ người dân khắc phục thiệt hại do mưa bão gây ra. Tại xã Phước Đức, huyện Phước Sơn, 50 cán bộ chiến sĩ công an đã tổ chức kè bao, dọn dẹp bùn đất tại các điểm trường mầm non, nhà ở, một số hộ dân.
đặc biệt là những người dân ở khu vực đã và đang bị sạt lỡ đắt đến nơi trú an toàn

Công an Phú Yên đã đồng loạt ra quân, chung tay giúp nhân dân khắc phục hậu quả do cơn bão, góp phần ổn định cuộc sống.
Trước thiệt hại do cơn bão gây ra trên địa bàn thị xã Sông Cầu, đoàn viên thanh niên công an thị xã đã ra quân giúp nhân dân sửa chữa lại nhà cửa bị hư hỏng.
Trong dịp này, đoàn đã giúp sửa chữa lại hai ngôi nhà bị tốc mái của các hộ gia đình bà Nguyễn Thị Sinh và Từ Thị Hường ở cùng xã Xuân Lộc có hoàn cảnh khó khăn, gia đình neo đơn.
Cũng sau cơn bão số 9, công an các địa phương cũng đồng loạt ra quân giúp nhân dân và các lực lượng chức năng dọn dẹp cây xanh bị ngã đổ, góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn. Bản tin 11.